Những năm qua, nhiều hộ dân trên địa bàn phường Tiền Phong, thành phố Thái Bình phải chịu cảnh sống chung với ô nhiễm môi trường từ dòng sông Đoan Túc.
Những ngôi nhà của các hộ dân ở hai bên bờ sông luôn trong tình trạng đóng kín cửa vì không chịu nổi mùi hôi thối của con sông này.
Theo Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Thái Bình, sông Đoan Túc thuộc hệ thống thoát nước thành phố do Ủy ban nhân dân thành phố Thái Bình quản lý.
Điểm đầu là cống Nhân Thanh, chảy qua các tổ dân phố của phường Tiền Phong, cụm công nghiệp Phong Phú.
Đây là nguồn tiếp nhận nước thải sinh hoạt của nhân dân phường Tiền Phong và nước thải của một số cơ sở sản xuất đang hoạt động trong cụm công nghiệp Phong Phú.
Chưa đấu nối về khu trung chuyển nước thải cụm công nghiệp.
Các cơ sở này chưa xử lý nước thải đạt quy chuẩn môi trường theo quy định ra sông Đoan Túc.
Chính vì vậy mà theo quan sát trực tiếp của phóng viên, nước sông luôn có màu đen kịt.
Tuy hai bên bờ đã được kè lại nhưng do nước sông quá ô nhiễm nên tình trạng này vẫn không được cải thiện.
Trên dòng nước sông đen ngòm còn hình thành các mảng bám đặc quánh, có màu đen và thường bám vào góc của bờ kè. Sông thì rất là to thoáng, đầu đằng kia thì chưa làm xong nhưng mà đầu đằng này thì cứ mỗi một lần chuẩn bị mưa em, chuẩn bị mưa là nước thải ở cái dưới cống này này, không biết là ở đâu chảy về đen ngòm, đầy một mặt sông. Có những đợt cá chết nổi lên mà hơi dân không thể ngửi được. Tất cả đều đóng cửa trong nhà hết, nhà nào nhà đấy cửa kính kín mít hết.
Có thể thấy mặt sông hầu như không có rác trôi nổi, phần nhờ ý thức người dân sinh sống hai bên bờ.
Một phần do nhân viên môi trường thường xuyên vớt rác ở sông.
Chỉ có nước sông ô nhiễm bốc mùi quá nặng mà chưa có phương án xử lý nên tình trạng ô nhiễm vẫn cứ kéo dài tại khu vực này.
Những nhà nào mà ở cái hướng đông nam mà cái mé bờ sông thì của khu vực tổ 7, tổ 8 này thì mỗi một buổi gió nó đánh lên thì đều phải đóng cửa lại. Và cái mùi hôi thối mà nó không thể chịu nổi. Nên là mà đã là có nhà hướng đông nam nhưng mà lại không được hưởng gió đông nam, nó rất là nóng bức mà rất là khổ cực. Những ngôi nhà được xây dựng khang trang dọc hai bờ của người dân luôn trong tình trạng cửa đóng then cài vì mùi hôi thối bốc lên thường trực.
Hơn 600 hộ dân phường Tiền Phong hiện vẫn đang ngày ngày mong mỏi biện pháp xử lý của các cơ quan chức năng để họ có thể có được bầu không khí trong lành hơn cho cuộc sống của mình.